Trong 2 ngày tới, hầu hết các nơi trên khu vực Bắc Bộ trời vẫn khá là nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Từ khoảng chiều tối ngày mai, mưa có xu hướng gia tăng hơn, tập trung ở miền núi.
Nền nhiệt có xu hướng giảm dần khoảng 2 độ trong hai ngày mùng 4 và ngày mùng 5.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ vẫn có nắng nóng diện rộng trong ngày mai.
Có nơi nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao nhất là từ 35 đến 38 độ.
Chiều tối mai có mưa rông vài nơi, tập trung ở vùng núi.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ sẽ giảm dần mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong khoảng 2 ngày tới.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt vẫn xảy ra diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có thể đạt mức là từ 39 đến 40 độ.
Từ chiều tối ngày bốn tháng 6, mưa có xu hướng gia tăng hơn.
Và nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ 1 độ trong ngày mùng 5.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có nắng nóng đến nắng nóng gay gắt.
Ở phần phía bắc khu vực với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời chỉ nắng oi với nhiệt độ là từ 31 đến 34 độ.
Chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực Tây Nguyên có thời tiết phổ biến là ban ngày trời nắng gián đoạn.
Và chiều tối thì có mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi, cục bộ có mưa rào và có rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ cũng có thời tiết tương đồng với khu vực Tây Nguyên.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối thì có mưa rông nhiều nơi, cục bộ có nơi thì có mưa to.
Trong cơn dông, quý vị cần đề phòng với lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
các tỉnh nam bộ cũng có thời tiết tương đồng với khu vực tây nguyên